Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết mưa đá rông lốc đã xảy ra trong đêm qua 17, dạng sáng nay 18 tháng 3.
Tại các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Phú Thọ, Tuyên Quang đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản cho các địa phương này.
Theo thống kê, mưa đá đã làm hư hỏng 82 ngôi nhà trên địa bàn tỉnh Lào Cai, làm thiệt hại hàng trăm hecta hoa màu của người dân.
Tại Tuyên Quang, mưa rông mạnh kèm mưa đá rải rác khiến 15 ngôi nhà bị thủng, tốc mái.
Còn tại Yên Bái, trong tháng 3 này, mưa đá, rông lốc đã gây thiệt hại 20 tỷ đồng.
Tại Lai Châu cũng đã phải hứng chịu trận mưa đá lớn chưa từng có trong lịch sử tại các huyện Tân Uyên, Phong Thổ và thành phố Lai Châu.
Gây thiệt hại lớn về nhà cửa, hoa màu, tài sản của nhân dân, với ước tính tổng thiệt hại trên 13 tỷ đồng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh bị thiệt hại mưa đá, rông lốc.
Khẩn trương thống kê thiệt hại và tập trung khắc phục hậu quả, bảo đảm ổn định đời sống cho người dân.
Các địa phương thuộc khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa thông tin kịp thời đến người dân và cộng đồng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp với mưa, rông lốc, sét và mưa đá.